Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã gửi điện cảm ơn tới đồng chí Raúl Castro Ruz, Bí thư thứ nhất Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Cuba.
Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng Cộng hòa Cuba. Toàn văn của bức điện như sau.
Rời thành phố Santiago anh hùng mến khách, tôi và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam rất phấn khởi và vui mừng về kết quả tốt đẹp của chuyến thăm cấp nhà nước Cộng hòa Cuba.
Chuyến thăm để lại trong chúng tôi những tình cảm sâu đậm, những ấn tượng sâu sắc, minh chứng sống động của mối quan hệ đặc biệt giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước Việt Nam Cuba.
Chúng tôi tin tưởng chắc chắn rằng kết quả chuyến thăm lần này sẽ góp phần quan trọng vào việc kế thừa và phát huy tình đoàn kết, hữu nghị truyền thống Việt Nam Cuba.
Đặc biệt sẽ thúc đẩy và nâng cao hiệu quả hợp tác giữa hai nước chúng ta trong giai đoạn mới.
Xin gửi tới đồng chí.
Và qua đồng chí tới các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước và nhân dân Cuba anh em lời cảm ơn chân thành về sự đón tiếp trọng thị, nồng nhiệt, thân tình, tràn đầy tình cảm đồng chí anh em thân thiết trong suốt chuyến thăm nước Cộng hòa Cuba.
Chúc nhân dân Cuba anh em dưới sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng Cộng sản Cuba tiếp tục giành được nhiều thành tựu to lớn hơn nữa trong sự nghiệp cập nhật hóa mô hình kinh tế xã hội.
Và thực hiện thắng lợi mục tiêu xây dựng một nước Cuba xã hội chủ nghĩa phồn vinh và bền vững.
Chúc mối quan hệ đồng chí anh em mẫu mực, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, đoàn kết thủy chung giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước Việt Nam Cuba ngày càng được củng cố và phát triển.